Ban chỉ đạo 389 quốc gia tổ chức họp báo chuyên đề thông tin kết quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả năm 2019, phương hướng và nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020.
Trong 11 tháng năm 2019, lực lượng chức năng đã xử lý và thu nộp về cho ngân sách hơn 20.000 tỷ đồng.
Năm 2019, Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương và văn phòng thường trực đã triển khai kế hoạch đồng bộ, quyết liệt thu được những kết quả tích cực, phát hiện và xử lý hơn 196.000 vụ việc vi phạm, giảm 16% so với cùng kỳ năm 2018, thu ngân sách hơn 20.100 tỷ đồng, khởi tố 1.883 vụ, tăng 30% so với cùng kỳ năm 2018 với 2.231 đối tượng. Năm
Năm 2020 được dự báo là năm có nhiều diễn biến phức tạp.
Ban Chỉ đạo 389 quốc gia sẽ đồng loạt triển khai nhiều giải pháp, chỉ thị, kế hoạch, chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan, thành lập các tổ công tác để thu thập thông tin về bao che, tiếp tay cho hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại của cán bộ công chức khi thi hành nhiệm vụ, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm, tái vi phạm, đồng thời xây dựng, sửa đổi bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật chặt chẽ, siết chặt quản lý sản xuất, thương mại nội địa và với nước ngoài.